Sau khi nhận được công điện ứng phó với bão số 5 của thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các quận huyện đã khẩn trương triển khai các phương án phòng chống bão.
Tại các khu vực thường xuyên có nguy cơ chịu ảnh hưởng nặng nề do bão.
Người dân và chính quyền cũng đã chủ động thực hiện các biện pháp nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Nằm khu vực ven biển nên phường Thọ Quang, quận Sơn Trà là một trong những địa phương thường xuyên bị tác động trực tiếp của mưa bão hàng năm.
Xác định mục tiêu lấy phòng ngừa là chính, Ủy ban nhân dân phường đã tổ chức các đội tuyên truyền lưu động tại các tổ dân phố.
Riêng tại khu vực neo đậu tàu thuyền, phường cũng đã thông báo đến ngư dân sớm có kế hoạch tổ chức di chuyển phương tiện.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của thành phố.
Thường thì ngư dân chủ yếu là chờ bão đến thì mới di chuyển các phương tiện tàu thuyền thúng máy lên trên bờ.
Trú ẩn thì đợt này chúng tôi cũng đã quyết liệt kiến nghị với các cấp là cần thiết chúng ta phải cưỡng chế.
Lập biên bản xử lý để cho người dân thấy được rằng cái việc phòng chống bão và đưa các phương tiện tàu thuyền lên bờ.
Cần thiết để tránh trường hợp rủi ro ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng của con người.
Vùng ngập lụt ven sông thì cũng có cái phương án để sơ tán dân lên vùng cao rồi gia cố nhà cửa nhân dân.
Cái vùng mà gần đồi thì để mà chống sạt lở đất thì cũng có cảnh báo và để nhân dân họ di chuyển khi mà xảy ra cái thiên tai.
Lo lắng trước diễn biến bất thường của cơn bão đầu mùa, gia đình chị Phùng Thị Vinh đã.
Chuẩn bị hàng trăm bao cát để chẳng chống nhà cửa. Tinh thần chủ động ứng phó luôn được.
Gia đình chị đề cao mỗi khi mùa mưa bão đến.
Đã có 500 tàu thuyền neo đậu an toàn tại khu vực.
đã có năm trăm linh tàu thuyền neo đậu an toàn tại hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Trương vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.